Trung Quốc xuống còn 6,2% trong năm 2019 và 6% trong năm sau. Trong báo cáo triển vọng kinh tế toàn cầu được công bố hàng quý, IMF đã điều chỉnh hạ dự báo tăng trưởng toàn cầu.
Trong năm 2019 và năm 2020 lần lượt xuống 3,2% và 3,5%, thấp hơn 0,1% so với mức dự đoán trước đó.
IMF cảnh báo nhu cầu yếu, một phần do căng thẳng thương mại và thuế, sẽ cản đà tăng trưởng của nền kinh tế.
Lớn nhất thế giới này vào những tháng còn lại của năm hai nghìn.
Do vậy, IMF đã hạ dự báo tăng trưởng của Mỹ trong năm 2020 xuống còn 1,9.
Trong khi đó, IMF cũng hạ dự báo tăng trưởng kinh tế Trung Quốc, vốn bị ảnh hưởng đáng kể do cuộc chiến thương mại.
Với Mỹ xuống còn 6,2% trong năm 2019 và 6% trong năm sau.
Trong báo cáo triển vọng kinh tế toàn cầu lần này của IMF, tăng trưởng kinh tế tại một số nước phát triển.
Như Đức, Nhật Bản hay Mỹ Latin đều cùng xu hướng giảm.
Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc điều chỉnh lãi suất nhằm thúc đẩy.
Kinh tế Hàn Quốc tăng trưởng trong bối cảnh căng thẳng thương mại thời gian gần đây.
Giữa Hàn Quốc và Nhật Bản, đe dọa tạo ra nhiều rào cản với kinh tế.
Vừa qua, Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc đã bất ngờ điều chỉnh lãi suất cơ bản còn 1,5.
Tức cắt giảm 0,25% so với mức lãi suất 1,75% được duy trì từ tháng 11 năm 2018.
Đây là lần đầu tiên Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc điều chỉnh lãi suất theo hướng giảm trong 3 năm vừa qua.
Trong 3 năm qua với mục đích thúc đẩy kinh tế nước này tăng trưởng.
Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc đã đưa ra quyết định điều chỉnh lãi suất cơ bản sau 7 tháng liên tiếp.
Ghi nhận hoạt động sản xuất giảm sút và đà giảm này có thể kèm theo dài do Tokyo hạn chế xuất khẩu cho Seoul.
Nhiên liệu để sản xuất chất bán dẫn và màn hình hiển thị, vốn là hai sản phẩm xuất khẩu mũi nhọn của Hàn Quốc.
Cùng với những yếu tố kinh tế bất lợi ở cả trong nước và nước ngoài.
Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc cũng đã hạ thấp dự báo triển vọng tăng trưởng kinh tế của Hàn Quốc.
Theo đó, điều chỉnh dự báo tăng trưởng nước này từ 2,5% còn 2,2%.
Thưa quý vị, giải ngân vốn ODA hiện nay đang rất thấp, do đó Bộ Kế hoạch và Đầu tư tiến hành hậu kiểm tra.
Đấu thầu một số dự án, Bộ Tài chính đề nghị các chủ đầu tư chủ động sớm trình thủ tục.
Trong trường hợp dự án có thay đổi và tạo điều kiện cho các chủ đầu tư thanh toán vốn.
Tại báo cáo của Bộ Tài chính, ước lũy kế giải ngân vốn nước ngoài trong 6 tháng năm 2019 như sau.
Vốn cấp phát đầu tư phát triển giải ngân được 2.050 tỷ đồng, đạt 3,42% kế hoạch vốn Quốc hội giao.
Kế hoạch vốn do Bộ Kế hoạch và Đầu tư giao.
Chi thường xuyên giải ngân được 833 tỷ đồng, đạt 17,85% dự toán Quốc hội phê duyệt.
Vốn cho vay lại của chính quyền địa phương giải ngân được khoảng 216 tỷ đồng, đạt 1,26% kế hoạch.
Doanh nghiệp đơn vị sự nghiệp công giải ngân 7.664 tỷ đồng, đạt 29,22% hạn mức giải ngân cho vay lại.
Qua đó đến hết năm 2019 còn 166.958 tỷ đồng chưa được giải ngân.
Theo kế hoạch điều chỉnh của Quốc hội là 360.000 tỷ đồng của cả giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Thì số chưa giải ngân còn lại là 222.958 tỷ đồng.